Là một món ăn có nguồn xuất xứ từ châu Âu. Đây là món hỗn hợp theo phương pháp trộn lẫn.
Bao gồm các loại nguyên liệu khác nhau như rau củ, hoa quả, thịt cá cùng với các loại nước sốt.
Nghiên cứu này cũng chỉ ra những lợi ích mà salad đem lại cho sức khỏe con người.
Cung cấp chất xơ, giảm cholesterol trong máu, giảm nguy cơ mắc bệnh, đặc biệt là bệnh ung thư.
Giảm cân, tốt cho xương và tim mạch.
Trên thế giới, Healthy Fast Food Concept, xu hướng của những cửa hàng đồ ăn nhanh.
Nhưng lại với thực đơn xanh, chủ yếu các món ăn chủ đạo là salad và các loại đồ uống có ích cho sức khỏe đã phát triển mạnh mẽ.
Đem lại thói quen ăn uống lành mạnh cho tất cả mọi người.
Với mong muốn đem lại những món ăn bổ dưỡng, tạo thói quen ăn uống lành mạnh cho người Việt.
Hai bạn trẻ Nguyễn Tùng Anh và Lê Vũ Thanh Bình đã quyết định khởi nghiệp với mô hình cửa hàng đồ ăn xanh tại Việt Nam.
Đó là quả bốc salad.
Cùng là du học sinh ở Singapore, Tùng Anh học về ngành tài chính, còn Thanh Bình học trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Thời gian đi du học cũng là quãng thời gian mà Tùng Anh và Thanh Bình được trải nghiệm sự năng động của nền kinh tế.
Cũng như những dịch vụ chuẩn mực tại đất nước này.
Sau một thời gian về Việt Nam và làm việc tại các công ty lớn.
Hai bạn trẻ đã quyết định khởi nghiệp với salad như một cách để thử thách chính bản thân mình.
Và tạo ra những giá trị mới cho cộng đồng. Ý tưởng nhen nhóm từ đầu những năm mà 2014, 2015, thì lúc đó là cái phong trào mà xu hướng mà ăn salad rồi ăn kiêng theo cái hướng mà khỏe mạnh trên thế giới thì bắt đầu phổ biến, đặc biệt là từ những nước như là Mỹ, Singapore.
Úc. Nhưng ở Việt Nam mình lúc đó thì là chưa có, và có thể nói là Wow Box Salad là một trong những đơn vị đầu tiên.
Có một điểm đặc biệt là đối với Wow Box là Tùng Anh và Bình đã cố gắng là mình tìm ra những cái riêng.
Cũng như là cải tạo cái hương vị nó làm sao cho cả người nước ngoài tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là người Việt Nam mình đều có thể ăn được mà ăn trong thời gian dài.
Mặc dù không hề có kinh nghiệm trong lĩnh vực ẩm thực.
Thế nhưng với những kiến thức đã học.
Cũng như khoảng thời gian làm việc.
Tại các công ty lớn đã giúp hai người bạn này tích lũy kinh nghiệm để bước chân vào môi trường kinh doanh đầy thử thách.
Công nghệ thông tin thì nó có thể áp dụng được trong rất là nhiều.
Ví dụ như là cách mình quản lý nguyên vật liệu.
Làm sao để giảm thiểu cái hao hụt.
Rồi đối với khách hàng thì cũng dùng những cái hệ thống làm sao giúp người ta đặt hàng.
Cập nhật được thông tin mà nhanh nhất.
Rồi theo dõi được đơn hàng.
Rồi cách tính toán kể cả về chất dinh dưỡng.
hoặc là carb
tất cả những cái đó là

giúp cho khách hàng
người ta trải nghiệm được
nghĩa là dịch vụ
nguyên như là một cái gói dịch vụ
chứ không phải chỉ là ăn một món salad

Như là một cái gói dịch vụ chứ không phải chỉ là ăn một món salad. Thì cái đó là công nghệ thông tin nó giúp ích rất nhiều cho cái công việc kinh doanh.
Không có dự án khởi nghiệp nào thành công.
Mà không phải trải qua những khó khăn vất vả.
Đối với Wabox Salad cũng vậy.
Những năm tháng bắt đầu khởi nghiệp dự án.
Hai bạn trẻ Tùng Anh và Thanh Bình.
Đã phải dành rất nhiều thời gian cùng nhau bàn bạc.
Suy nghĩ về sản phẩm.
hướng đi cho dự án của mình.
Trở ngại đến từ thị trường.
Cũng như nguồn cung cấp nguyên liệu đầu vào.
Là điều không thể tránh khỏi.
Wabox Salad thì luôn luôn tìm kiếm.
Những cái nhà cung ứng như vậy.
Và chỉ làm việc với những nhà cung ứng mà đạt chuẩn thôi.
Thì cụ thể ví dụ như là.
Bên Tùng Anh có nhà cung ứng.
Mà làm việc đã với nhau đã 2 năm nay rồi.
Và họ đã ở trên thị trường.
Mà cung cấp rau củ quả.
Ở thành phố Hồ Chí Minh này.
Là phải gần 15 năm.
Và họ cung ứng cho những khách sạn như là.
5 sao trên địa bàn thành phố.
Rất là nhiều và đã kiểm chứng.
Qua cái danh sách khách hàng của họ luôn.
Thì cái điều này giúp mình là đảm bảo là.
Nếu mà những cái công ty.
Tập đoàn lớn như vậy đã tin tưởng.
Mà làm việc với họ.
Thì Wabox có thể yên tâm.
Về cái chất lượng của họ.
Cái sản phẩm bởi vì mình nó rất là mới.
Đối với người nước ngoài thì người ta ăn salad.
Ví dụ như là một bữa ăn hoàn chỉnh.
Hoặc là ăn hàng ngày nó rất là bình thường.
Giống như là Việt Nam mình ăn bún hoặc phở.
Nhưng mà đối với Việt Nam thì.
Nó có hai vấn đề. Thứ nhất là.
Ai cũng nghĩ là ăn rau nó sẽ không no.
Và cái thứ hai nữa là ai cũng nghĩ là rau nó rẻ.
Nhưng mà để đạt được chất lượng.
Hoặc là những cái loại rau mà.
Việt Nam mình không trồng được thì.
Đều phải nhập khẩu trực tiếp, thì những cái đó nó làm cho.
Giá thành nó lên rất là cao, cho nên là chị.
Thường là cái giai đoạn đầu mình thì.
Khách nước ngoài hoặc là những.
Người người ta đã sống và làm việc ở nước ngoài.
Thời gian dài thì người ta.
Đón nhận được cái sản phẩm đó.
Nó sẵn sàng hơn.
Nhưng mà đối với khách Việt Nam thì mình.
Sẽ phải có nhiều.
Gian giúp khách hàng làm quen rồi.
Mình cũng sẽ phải tư vấn dần.
Đặt mục tiêu mang lại.
Những sản phẩm chất lượng tốt cho sức khỏe.
Và cung cấp dịch vụ hàng đầu hướng đến.
Phân khúc cao cấp là khách nước ngoài.
Và khách hàng của các trung tâm thể dục thể thao, yoga.
Chiến lược kinh doanh của Wow Box Salad.
Là tập trung đầu tư.
Và chất lượng của sản phẩm.
Chính vì vậy, Wabox.
Đã mời về một bếp trưởng của nhà hàng.
Chuẩn châu Âu để chế biến các món salad.
Các món ăn trong thực đơn.
Đều được nghiên cứu và làm từ hơn.
Loại nguyên liệu chất lượng.
Cùng với hơn 10 loại nước sốt dinh dưỡng.
Được chế biến đặc biệt.
Bên cạnh đó, mỗi món salad đều được tính toán.
Lượng calories phù hợp để đáp ứng.
Với nhu cầu của từng khách hàng.
Salad thì nghe qua.
Thì có vẻ là một món ăn chơi.
Nhưng mà thật sự là có lý do.
Vì sao mà người nước ngoài.
Họ cực kỳ ưa chuộng nó như là một món ăn.
Chín rồi ăn no.
Bởi vì nó rất là bổ dưỡng.
Và nó cung cấp rất là nhiều chất dinh dưỡng.
Tự nhiên từ rau củ quả.
Vốn là những thứ tự nhiên.
Mình hạn chế càng ít đóng hộp càng tốt.
Và hạn chế đường, sữa.
Thì mình cũng rất là hy vọng.
Trong thời gian tới thì.
Cùng với cái sự tăng trưởng.
Của nền kinh tế.
Thì sẽ có nhiều khách hàng họ quan tâm hơn.
Bên cạnh cái việc ăn no.
Người ta sẽ chuyển sang là ăn tốt cho cơ thể.
Thì đó là chính là cái cơ hội của mình.
Lúc đó hầu như là cái mô hình chưa bao.
Chưa có ở Việt Nam.
Cho nên là đối với.
cả những món ăn chơi
Bếp trưởng nhà hàng khách sạn lớn.
Người ta cũng chưa có nghĩ tới.
Là nó sẽ hoạt động thế nào.
Và một cái nữa là.
Mình bán ở trong.
Cái này nó giống như một cái dạng fast food.
Nhưng mà lại là healthy.
Thì nó lại khác với lại cái kiểu.
Ăn trịnh trọng, fine dining.
Ở trong khách sạn.
Thì tất cả những cái đó là.
Nó sẽ làm cho biết chị cảm thấy bỡ ngỡ.
Nhưng mà ngay từ đầu.
Chú trọng là mình xác định cái sản phẩm.
Là cái rất là quan trọng.
Cho nên kể cả trước khi.
Gọi là bắt đầu.
Mở cửa hàng.
Bắt đầu thuê địa điểm.
Thì bên mình cũng đã.
Làm việc rất là chặt chẽ.
Với chị bếp trưởng.
Để mục đích.
Là phải lên được cái menu trước.
Là phải kiểm nghiệm sản phẩm.
Thông qua rất nhiều.
Đối tượng khách hàng khác nhau.
Trước khi mình.
Chốt được menu.
Mà kể cả sau khi bắt đầu.
Mở cửa mở bán.
Thì mình vẫn đón nhận.
Gọi là phản hồi từ khách hàng liên tục.
Và liên tục cải tiến sản phẩm.
Liên tục đưa ra sản phẩm mới.
tháng ba năm hai nghìn mười chín
tháng ba năm hai nghìn mười chín
Và gây ấn tượng tốt với những ai yêu thích.
Thực phẩm xanh và lối ăn uống lành mạnh.
Sau hơn 2 năm hoạt động.
Thực đơn phong phú của Wabox.
Với hơn 20 món salad.
Từ 60 nguyên liệu cơ bản.
Kết hợp 15 loại nước sốt.
Và các loại nước ép xanh độc đáo từ rau củ.
Đã trở thành người bạn thân thiết.
Của nhiều khách hàng khó tính.
Trong đó có cả những người nước ngoài.
Đang sống, làm việc tại Việt Nam.
Trung bình cứ một tháng.
Wabox Salad phục vụ từ
Đến 500 khách hàng.
Với hơn 1 đơn hàng.
Trong đó có những khách hàng ủng hộ Wabox.
Từ những ngày đầu thành lập.
Những phản hồi tích cực đến từ khách hàng.
Cũng là niềm khích lệ lớn.
Đối với Tùng Anh và Thanh Bình.
Để hai bạn trẻ vượt qua những bước đầu khó khăn.
Của quá trình khởi nghiệp.
Có những ngày ví dụ mình mở cửa.
Có một ngày là mình nghỉ sữa thứ bảy.
Thì từ sáng tới chiều.
Là không có khách hàng nào hết.
Và đúng lúc đó thì có một khách.
Tới theo bạn.
Thì khách đó chính là.
Khách mà cũng đã gắn bó với mình rất lâu rồi.
Cũng là một trong những khách hàng.
Gọi là quay lại đầu tiên.
Thì đúng là ngày hôm đó.
Cũng chỉ phục vụ có hai khách đó thôi.
Nhưng mà chính khách đó đã giúp.
Qua bóc là chưa có ngày nào gọi là.
Không bán được hàng.
Và đồng thời cũng là khách mà đã động viên.
Để mình gọi là phát triển lên rất là nhiều.
Ví dụ mỗi lần có sản phẩm mới.
Khác đều tới.
Hoặc là động viên hoặc là hỏi thăm.
Thì những cái đó là những cái kỷ niệm.
Tuy nó nhỏ thôi.
Nhưng mà nó có ý nghĩa rất là quan.
Trọng trên cái quãng đường khởi nghiệp của mình.
Bởi vì tới lúc đó nó thực sự là.
Mỗi khách hàng đối với mình đều vô cùng quý giá.
Và những khách đã quay lại.
Đã động viên, đã ủng hộ mình.
Thì nó càng quan trọng.
Khởi nghiệp luôn luôn có nhiều khó khăn và cạnh tranh.
Là phải chấp nhận những công việc khó khăn.
Thách thức, giờ làm việc kéo dài.
Và những nguy cơ về tài chính.
Sẵn sàng chấp nhận thử thách.
Quyết đi đến cùng với sự lựa chọn của bản thân.
Để phát triển công việc một cách lâu bền.
Sẽ đem lại những bài học giá trị.
Về công việc kinh doanh.
Và tìm ra những khả năng của bản thân.
Thực sự nghe thì nó hơi lạ.
Nhưng mà thật sự Bình và Tùng Anh.
Mừng khi mà có cái sự cạnh tranh.
Bởi vì cạnh tranh nó cho thấy.
Một thị trường nó tiềm năng.
Thì mới có đối thủ cạnh tranh xuất hiện.
Và họ cũng góp phần.
Làm cho cái sản phẩm salad này.
Được công chúng biết đến nhiều hơn.
Thì về mặt.
Mà lợi thế cạnh tranh.
Đó là bên mình rất sớm đầu tư.
Cho những cái thế mạnh của sản phẩm.
Cũng như là dịch vụ khách hàng.
Về sản phẩm.
Thì là ngoài cái nguồn rau củ sạch.
Ngoài cái quy trình chế biến.
Mà được phát triển.
Tự phát triển.
Theo chuẩn của khách sạn 5 sao.
Kể từ cái khi mà sơ chế.
Cắt gọt, bảo quản.
Cho đến cách làm sốt.
Bên mình còn đầu tư sản xuất.
Là phối hợp với những đơn vị đã sản xuất hộp.
Giấy thực phẩm an toàn.
Nên là những cái đó.
Cái hộp giấy đó.
Nó đạt được tiêu chuẩn của Quatex 3.
Và của Mỹ luôn.
Và những cái yếu tố đó.
Tùng Anh nghĩ là những khách hàng mà họ.
Sành sành ăn và họ quan tâm.
Chất lượng thực sự.
Là họ biết những điều đó.
Liên tục có đối thủ mới xuất hiện.
Cho nên là mình cũng.
Xác định là luôn luôn phải có.
Cải thiện chính mình.
Thêm sản phẩm mới.
Làm sao để cho dịch vụ tốt hơn.
Làm sao để phục vụ khách hàng.
Được nhanh chóng hơn.
Thì những cái đó là mình luôn luôn mình.
Phải gọi là giữ nhiệt huyết.
Giữ làm mới mình.
Chứ không nhiều lúc là mình.
Mình tâm niệm là mình phải tự cạnh tranh với chính mình.
Chứ không phải là mình cạnh tranh với đối thủ.
Để giúp cho mình tốt hơn.
Và phục vụ khách hàng được tốt hơn.
Và đồng thời là mình cũng phải sẵn sàng.
Nghe ý kiến của.
Những đóng góp khách hàng.
Lạ tất nhiên rồi, xong nhưng mà.
Còn của nhân viên hoặc là.
Tất cả mọi người.
Để làm sao để giúp cho cái sản phẩm nó.
Phù hợp được hơn đối với.
Nhiều đối tượng khách hàng hơn.
Mang trong mình sự nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Sự nhanh nhạy đối với xu hướng.
Sản phẩm mới.
Cùng với sự linh hoạt.
Trong việc áp dụng những kiến thức đã có.
Hai bạn trẻ Tùng Anh và Thanh Bình.
Đã vượt qua tất cả những trở ngại.
Để đạt được những thành công trong quá trình khởi nghiệp.
Theo như mình.
Cảm nhận được qua.
2-3 năm vừa rồi.
Mình cũng trực tiếp chứng kiến những.
Đối thủ của mình phải tạm dừng kinh doanh.
Và mình hiểu lý do là vì sao.
Thì một trong những cái.
Lý do chính mà mình nghĩ.
Tỷ lệ thành công rất là ít.
Bởi vì các bạn thiếu cái kiến thức.
Mà quản lý tài chính.
Lý do là tức là các bạn.
Xài tiền nhiều hơn trước khi mà.
Bạn kiếm được tiền từ khách hàng.
Và bạn nếu bạn không quản lý.
Chặt chẽ những con số chi tiêu đó.
Ví dụ những thất thoát, những tiêu hao.
Những số tiền mà bạn dùng không đúng mục đích.
Thì cái nguồn vốn của bạn.
Nó sẽ sớm cạn trước khi mà khách hàng.
Họ đến với bạn.
Thì đó là nghe thì nó rất là đơn giản vậy thôi.
Phải những người bạn mà startup.
Phải thực sự tỉnh táo và phải suy nghĩ kỹ.
Thận trọng về điều này.
Đường đi khó, không khó vì ngăn sông cách núi.
Mà khó vì lòng người ngại núi e sông.
Con đường khởi nghiệp gập ghềnh.
Và đầy chông gai.
Chỉ có những tinh thần dám nghĩ dám làm.
Không quản ngại gian khó mới.
Mong tìm đến đích thành công.
Câu chuyện khởi nghiệp của Tùng Anh và Thanh Bình.
Là một minh chứng cho sự thành công nhờ tinh thần ấy.
Và hơn cả.
Đó là sự chịu khó trong tư duy, cách nghĩ, cách làm.
Và luôn học hỏi để phát triển công việc.
Một cách vững vàng và lâu bền nhất.